Và các bạn, để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Doanh, trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa. Theo kết
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến ngày 31 tháng 8, Nguyễn Văn Doanh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin chúng tôi mới nhận được vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với 20 bị cáo.
Trong đường dây khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, tài trợ khủng bố, mua bán, chế tạo, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Đứng đầu tổ chức này là Ngô Hoàng Văn Hùng, còn gọi là Ngô Hùng, đối tượng thường xuyên chống đối chính trị.
Hùng vượt biên sang Canada móc nối với các đối tượng phản động khác.
Từ năm 2017, Hùng thành lập tổ chức Triều Đại Việt nhằm hoạt động lật đổ chính quyền, tài trợ khủng bố và lôi kéo đông đảo người tham gia.
Hiện tại Hùng vẫn đang ở Canada và đang bị truy nã.
Thực hiện ý đồ khủng bố, bị cáo Ngô Hùng đã tổ chức lôi kéo tài trợ cho hàng loạt bị cáo khác.
Trong đó có Nguyễn Khanh, 59 tuổi.
Nguyễn Tấn Thành và Dương Bá Giang cùng 49 tuổi.
Cuối tháng 3 năm 2018, Ngô Hùng và số đối tượng ở nước ngoài chuyển cho Khanh hơn 140 triệu đồng.
Để bị cáo mua thuốc nổ rồi giao cho người khác chế tạo bom mìn, gây ra các vụ nổ để tạo tiếng vang cho tổ chức.
Những người tham gia được các đối tượng nước ngoài hứa hẹn sẽ phong chức sắc khi hoàn thành nhiệm vụ.
Ngày 20 tháng 6 năm 2018, các bị cáo đã gây ra vụ nổ lớn tại trụ sở công an phường 12 quận Tân Bình.
Vụ nổ khiến ba người bị thương.
Trụ sở công an phường bị hư hỏng nặng, nhiều tài sản là xe máy bị hư hại.
Sau khi đối tượng Khanh bị bắt, cơ quan điều tra đã thu giữ được tại nhà đối tượng rất nhiều vật liệu chế tạo quả nổ.
Đạn AR 15, thuốc nổ, dao tự chế, tài khoản ngân hàng, sim điện thoại, hộ chiếu, ống nhòm, máy ảnh.
Trong đó có một số quả nổ đã chế tạo thành công.
Tất cả 20 bị cáo đều nghe theo sự chỉ đạo xúi dục và nhận tiền của đối tượng ở nước ngoài.
Để lên kế hoạch thực hiện các vụ bạo động khủng bố tại Việt Nam.
Xét xử về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Phiên tòa dự kiến được xét xử trong 3 ngày.
Thưa quý vị và các bạn, dù đã được cảnh báo kịp thời và sớm có những biện pháp phòng chống.
Nhưng cơn bão số 5 vừa qua đã gây mưa lớn tại các tỉnh miền Trung.
Và để lại nhiều hậu quả cho các địa phương này, cả về người và tài sản.
Khi đã làm 6 người chết, 112 người bị thương.
Hơn 22.000 ngôi nhà bị hư hỏng.
Ba nhà bị sập hoàn toàn và 36 điểm trường bị ảnh hưởng.
Ngoài ra, bão số 5 còn làm gần 4.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Năm hectare nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng và thiệt hại.
Cơn bão còn làm 217 cột điện bị gãy đổ, 7 trạm biến áp bị hư hỏng.
Trụ thông tin bị gãy, 43 tuyến cáp quang bị đứt do cây gãy đổ.
Km đường dây điện hạ thế bị đứt ở Thừa Thiên Huế.
Km đường quốc lộ bị sạt lở hư hỏng.
Với tổng khối.
Đất đá khoảng 11 m khối, trong đó tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở 24 km.
Đến thời điểm này, một số khu vực ở huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Vẫn đang bị chia cắt cục bộ.
Hiện lực lượng công an đang cùng chính quyền địa phương giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Nguồn nước chữa cháy là yếu tố quan trọng hàng đầu góp phần giảm thiểu thiệt hại.
Về người và tài sản do các vụ cháy gây ra.
Tuy nhiên, có một thực tế đáng lo ngại là nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Nhất ở các khu vực đô thị hiện nay lại đang thiếu trầm trọng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến việc tổ chức cứu chữa khi không may xảy ra sự cố.
Phóng sự được thực hiện tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về điều này.
Vụ cháy tại cồn Nhất Trí, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang vào giữa tháng 1 năm 2000.
Đã khiến cho 72 căn nhà cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nằm sâu trong con hẻm nhỏ, hệ thống nguồn nước chữa cháy trên bờ vừa thiếu.
Vừa không đáp ứng được.
Trong khi đó, dù nằm ngay bên dòng sông Cái, nhưng do không có thiết bị chuyên dụng để lấy nước.
Nên việc chữa cháy phải thực hiện bằng các biện pháp thô sơ.
Đó là một trong những nguyên nhân chính khiến đám cháy tại cồn Nhất Trí khó bị khống chế.
Dập tắt và để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Nước được xem như là nguồn vũ khí giúp những người lính cứu hỏa chiến đấu lại giặc lửa.
Tuy nhiên hiện nay trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Và thành phố Nha Trang nói riêng, nguồn nước phục vụ công tác chữa cháy đang gặp nhiều những bất cập.
Đặc biệt là thiếu trụ nước chữa cháy, một số trụ nước chữa cháy thì hư hỏng không lấy được nước.
Điều này đã khó khăn cho công tác chữa cháy của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp khi hỏa hoạn xảy ra.
Theo quy hoạch của tỉnh Khánh Hòa, đến năm 2008.
Thành phố Nha Trang phải có 735 trụ nước chữa cháy với khoảng cách từ 150 m đến 300 m.
Trong khi đó, đến thời điểm này.
Thành phố mới lắp đặt được 291 trụ, còn thiếu 444 trụ so với quy hoạch cách đây 12 năm.
Và trong 12 năm ấy, thành phố Nha Trang đã có sự phát triển nhanh chóng cả về quy mô đô thị và quy mô dân số. Cái những vụ cháy xảy ra đáng lẽ được xử lý nhanh, ảnh hưởng.